Vào ngày 3 tháng 3, tức ngày 16 tháng Giêng năm Mậu Tuất, tại khu vực Cồn Bắc Thanh, Nam Đông.
Phường Cẩm Nam, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An tổ chức Ngày hội bắp nếp Cẩm Nam Hội An lần thứ tư năm 2018.
Đây là ngày hội được tổ chức thường niên hàng năm nhằm tôn vinh sản phẩm nông nghiệp.
Khuyến khích người dân địa phương tăng gia sản xuất.
Ngày hội đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước tham gia.
Đến với ngày hội bắp nếp Cẩm Nam năm nay, người dân và du khách được trực tiếp tham gia nghi thức hái lộc đầu năm.
Lộc là những quả bắp căng tròn, xanh mướp được hái ngay tại cánh đồng nổi tiếng trồng bắp ở xứ Quảng.
Du khách khá hào hứng khi lần đầu tiên hái lộc đầu năm là quả bắp.
Mà theo quan niệm của người xưa nói rằng chắc như bắp, hình ảnh cứng cáp, bền bỉ như người nông dân.
Tôi là người sống xa quê, hôm nay là nhân dịp lễ hội bắp của quê hương của mình.
Tôi được trở về đây và được rất là hạnh phúc khi hái được cái lộc đầu năm làm trái bắp.
Giống như bà con ở đây quan niệm là chắc như bắp, hy vọng rằng là quê hương của mình phát triển rất là vững bền, chắc như là hạt bắp của quê mẹ.
Thật sự rất phấn khích khi may mắn tham gia vào ngày hội với người nông dân như thế này.
Tận mắt chứng kiến cách người nông dân trồng bắp, hái bắp và chế biến sản phẩm của họ. Thật khó tin quá.
Với nông dân của nước Úc chúng tôi, trang trại rộng lớn, sản xuất bằng cơ giới hóa, quả bắp to và hạt cũng vậy.
Thế nhưng các bạn biết không, ôi trời, những quả bắp ở đây ngọt ngào ngoài sức tưởng tượng của tôi.
Người dân phường Cẩm Nang, Hội An trồng bắp quanh năm, thời tiết thuận lợi có thể sản xuất 3 vụ, nhờ phù sa từ dòng sông làm cho những bãi bồi phì nhiêu và những quả bắp cũng vì thế ngon, ngọt hơn những nơi khác.
Theo bà con, mỗi xào bắp cho thu nhập khoảng 10 triệu đồng mỗi năm.
Các khoản chi phí. Những hộ có diện tích nhiều có thể thu nhập gần 100 triệu đồng một năm.
Ngày hội bắp nếp được các bô lão trong làng thực hiện nghi lễ nghinh tổ thần nông, tế lễ cổ truyền nhằm tri ân tưởng nhớ tổ nghề, cầu nguyện cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, giúp dân làng có cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Tại đây còn diễn ra các hoạt động nghệ thuật, trò chơi dân gian, đồng thời thông qua đây giúp du khách tìm hiểu quá trình trồng trọt cây bắp, tự tay chế biến và thưởng thức hàng chục món ăn được làm từ bắp.
Hiện nay cả nước chỉ có mỗi Cẩm Nam là tổ chức cái ngày hội bắp nếp.
Thì thông qua cái truyền thông, thông qua cái hiệu quả của sự kiện thì cái sản phẩm bắp nó sẽ được lan tỏa ra không những ở Quảng Nam mà có thể ra mọi miền của đất nước, thậm chí nước ngoài.
Thứ hai nữa là rõ ràng khi làm du lịch.
Hội An là du lịch, cho nên việc tổ chức cái sự kiện bắp nếp này cũng là một cái nội dung để làm thế nào để làm phong phú cho cái sự kiện lễ hội của mình.
Theo lãnh đạo thành phố Hội An, ngày hội bắp nếp Cẩm Nang được tổ chức nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa truyền thống dân tộc.
Từng bước tạo ra nét đặc trưng về giá trị ẩm thực của sản phẩm bắp nếp Cẩm Nang và thông qua ngày hội bắp nếp để tạo ra thêm sản phẩm du lịch, góp phần thu hút du khách đến với Hội An ngày càng đông hơn.